Tại Trung tâm Thương mại Hà Nội Moscow, ở thủ đô Moscow, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức tiệc chiêu đãi đối ngoại nhân dịp Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc.
Dự buổi chiêu đãi có hơn 300 khách mời là các quan chức của Quốc hội, Chính phủ, Bộ Ngoại giao Liên bang Nga, các tổ chức hữu nghị, cựu chiến binh, các doanh nghiệp cùng các cán bộ đại sứ quán và các cơ quan bên cạnh đại sứ quán.
Phát biểu tại buổi chiêu đãi, Đại sứ Ngô Đức Mạnh bày tỏ niềm vinh dự được kế thừa những thành quả tốt đẹp của mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga mà các thế hệ đi trước đã để lại.
Trên cương vị của mình, ông cũng mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam với Liên bang Nga.
Trong thời gian tới, hai nước sẽ cùng tăng cường trao đổi đoàn kết để hợp tác song phương cũng như các vấn đề quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Đồng thời tiếp tục tăng cường thúc đẩy đầu.
Tư, thương mại hai chiều, nhất là phát huy hiệu quả các lĩnh vực hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Đại sứ nhấn mạnh, hàng triệu người Việt Nam dù đã học tập sinh sống ở Nga hay chưa từng đến nước Nga nhưng luôn có tình cảm sâu sắc với nước Nga.
Đây là một tài sản vô giá cần giữ gìn, nuôi dưỡng, truyền lại cho các thế hệ tiếp theo.
Đại sứ bày tỏ niềm tin vững chắc rằng quan hệ Việt Nga sẽ ngày càng đơm hoa kết trái, tiếp tục là tài sản vô giá của nhân dân hai nước.
Nhân dịp này, Đại sứ Ngô Đức Mạnh cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới các gia đình và người thân các nạn nhân ở Liên bang Nga trong vụ tai nạn rơi máy bay AN-148 ngày 11 tháng 2 vừa qua.